Mặc dù còn không ít khó khăn trong cuộc sống, nhưng với ý thức quyết tâm vươn lên thoát nghèo.
Nhiều hộ dân ở huyện miền núi Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đã viết đơn xin ra khỏi danh sách hộ nghèo.
Đây là hành động đẹp cho thấy sự thay đổi về nhận thức, tự vươn lên, bỏ dần tư tưởng.
Trông chờ ỉ lại vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Những năm trước đây, gia đình anh Hồ Ca, người dân tộc Peru Vân Kiều.
Tại bản Lé, xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa là hộ nghèo của xã.
Những năm gần đây, vợ chồng anh đã biết nuôi lợn, bò, anh còn trồng thêm 3 hectare rừng tràm.
Nhờ đó đã tạo được nguồn thu nhập khá ổn định cho gia đình.
Mới đây vợ chồng anh quyết định làm đơn xin ra khỏi diện hộ nghèo của xã.
Gia đình tôi thì còn lao động được, còn có sức khỏe nên tôi xin viết đơn ra khỏi hộ nghèo để vươn lên tiếp tục để phát triển kinh tế trong cuộc sống. Đến giữa tháng 11 này, huyện Minh Hóa đã có 22 hộ viết đơn xin rút ra khỏi hộ nghèo.
Trong đó phần lớn là các hộ đồng bào dân tộc, cuộc sống vốn còn gặp nhiều khó khăn.
Với ý thức vươn lên thoát nghèo, họ không còn trông chờ ỉ lại vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Mà tự tạo lập đời sống.
Gia đình là nói chung là chăn nuôi và sản xuất và trồng rừng.
Thì thấy là nói chung thì gia đình là khá giả. Là.
Nói chung là ăn uống mọi cái là.
Vì là kinh tế trong gia đình thì thấy là khác hẳn trong 37 năm.
Cho nên gia đình là xin là thoát nghèo.
Chúng tôi hết sức tạo điều kiện cho bà con.
Đặc biệt là tạo cho bà con về các mô hình sinh kế.
Để bà con phát triển kinh tế.
Tiếp tục phát triển kinh tế.
Việc bà con tự nguyện xin ra khỏi hộ nghèo là một tín hiệu tích cực.
Trong công cuộc xóa đói giảm nghèo tại huyện miền núi Minh Hóa nói riêng.
Và tỉnh Quảng Bình nói chung.
Đây thực sự là một tấm gương đẹp, góp phần làm thay đổi nhận thức.
Xóa dần tư tưởng trông chờ ỉ lại.
Và cũng là động lực để các hộ nghèo khác trong huyện nỗ lực vươn lên trong cuộc sống.